Tại bến là 61.644 tàu, 294.512 người. Hiện 19 tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Bình Thuận đã quyết liệt kêu gọi hướng dẫn tàu thuyền thoát khỏi khu vực nguy hiểm.
Các địa phương cũng đang vận động nông dân khẩn trương thu hoạch diện tích lúa hè thu còn lại cùng với hoa màu, tránh để thiệt hại do mưa lũ.
Ngoài ra, các tỉnh thành cũng sẽ sơ tán dân an toàn trong thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ, đảm bảo phòng chống dịch tại các điểm sơ tán hay khu cách ly.
Điểm đáng chú ý là theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Hiện nay tại các địa phương ven biển đang có tổng là 4.280 ca tại 6 tỉnh thành phố trong vùng dự kiến ảnh hưởng của bão.
Các địa phương đã xây dựng kịch bản, phương án sơ tán và bảo vệ an toàn để không bị lây nhiễm.
Đồng thời xây dựng phương án cung cấp lương thực thực phẩm cho các khu vực phải sơ tán ở các địa phương.
Đảm bảo về số lượng, chất lượng và cũng không ảnh hưởng bởi dịch COVID-19. Thưa quý vị, tại các huyện miền núi Phước Sơn của tỉnh Quảng Nam.

Có nguy cơ sạt lở cao tại đây.
Từ khi xảy ra trận lũ quét vào cuối tháng 10 năm 2020 đến nay.
Các tuyến đường huyết mạch ở vùng cao huyện Phước Sơn vẫn đầy hiểm trở.
Nhiều đoạn dốc đá ngổn ngang, cầu cống đứt gãy khiến việc đi lại của người dân gặp nhiều khó khăn, rủi ro trực chờ. Cần nhất là cái lúc mà đào ốm, chạy qua chạy lại khó, cái đường cầu.
Thì cũng khó đi, đi thậm chí chở một người không chở người thì đi bộ không nổi, cũng đi xe thì lo lắng rất sợ.
Bão lũ thiên tai đã đi qua gần một năm.
Song việc khắc phục tại huyện miền núi Phước Sơn gần như dậm chân tại chỗ.
Có nhiều nguyên nhân như quy trình thủ tục đầu tư công mất rất nhiều thời gian.
Việc tập trung khắc phục của địa phương còn nhiều bất cập.
Cơ chế đặc thù cho công trình khẩn cấp về dân sinh sau thiên tai chưa được áp dụng.
Cuối quý tư năm 2021 này.
Chúng tôi có thể thực hiện xong cái thủ tục đấu thầu.
Để đầu năm 2022 là triển khai thi công các tuyến đường này.
Sau những cái trận mưa giông lớn.
Đều phải trích kinh phí khoảng từ 100 triệu đến 300 triệu đồng.
Để mà khắc phục cái thông tuyến.
Trước cái tình hình mưa bão cũng sắp đến.
Đã xây dựng các phương án bố trí các loại phương tiện.
Các trang thiết bị để sẵn sàng ứng cứu khắc phục.
Kể cả từ ở phía dưới lên và từ bên trên xuống.
Để đảm bảo khi có các tình huống xảy ra là chúng ta có thể cơ động để giải quyết.
Đồng thời cái phương án dự trữ lương thực tại chỗ cũng phải được hoàn thành.
Mùa mưa bão đang đến, cuộc sống của hơn 4.000 đồng bào Giẻ Triêng.
Ở các xã vùng cao của huyện miền núi Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam vốn đã khó.
Nay lại đối mặt với không ít hiểm nguy trước sự rình rập của thiên tai.
Nhất là khi bão số 5 đang vào đất liền nước ta.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Vì bị công an mời làm việc về hành vi.
Tụ tập nhậu giữa lúc giãn cách xã hội.
Nên Bùi Văn Quy, chú tại huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đã sử dụng điện thoại di động để live stream.
Với nội dung thách thức xúc phạm lực lượng phòng chống dịch covid mười chín.
Tại xã Bình Thành, huyện Thanh Bình.
Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với số tiền là 5 triệu đồng đối với Bùi Văn Quy, sinh năm 1982.
Ngụ tại xã Bình Thành, huyện Thanh Bình.
Về hành vi sử dụng mạng xã hội xúc phạm uy tín của tổ chức.
Vào ngày 3 tháng 9, ông Bùi Văn Quy sử dụng điện thoại di động live stream.
Nội dung thách thức xúc phạm lực lượng phòng chống dịch covid mười chín.
Tại xã Bình Thành, huyện Thanh Bình.
Đoạn live stream dài 4 phút quay cảnh người đàn ông này đang uống rượu tại nhà.
Và có nhiều đoạn chửi bới thách thức lực lượng công an xã Bình Thành.
Đến ngày bốn tháng 9, công an huyện Thanh Bình mời làm việc ông Bùi Văn Quy.
Tại cơ quan công an, người này thừa nhận có sử dụng tài khoản Facebook.
Và live stream đoạn clip trên, tự nguyện tháo gỡ thông tin và cam kết không tái phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam ngày hôm qua chín tháng 9.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội làm lây lan dịch bệnh.
Truyền nhiễm nguy hiểm cho người tại phường Điện Nam Bắc, Điện Bàn.
Từ ngày 20 tháng 7 đến ngày 9 tháng 8 năm 2021.
Bà Thân Thị Mai, chú tại phường Điện Nam Bắc, thị xã Điện Bàn, đi buôn bán tại thành phố Đà Nẵng.
Theo quy định, khi về địa phương phải khai báo y tế nhưng bà Mai không thực hiện.
Và không tham gia xét nghiệm khi địa phương yêu cầu.
Sau khi biết người mình đã tiếp xúc tại chợ dương tính với SARS-CoV-2.
Bà Mai đến bệnh viện Vĩnh Đức test nhanh có kết quả âm tính.
Bà Mai tiếp tục đi buôn bán và tiếp xúc với nhiều người khác.
Vào chiều ngày 17 tháng 8, bà Mai có kết quả xét nghiệm dương tính.
Lực lượng chức năng truy vết xác định có 15 trường hợp là F1 liên quan.
Trong đó có con gái của bà Mai có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Có 11 trường hợp F1 và 35 trường hợp F2 có liên quan tới bà Mai.
Vào sáng nay tại tỉnh Bình Định, Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phước đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt hai bị cáo ở xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước là Phạm Ngọc Lưu, 31 tuổi.
Mức án 15 tháng tù giam.
Và Dương Ngọc Tính, 30 tuổi, 12 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Ngày năm tháng 8, Lưu đến nhà Tính chơi rồi cùng nhau tổ chức ăn nhậu.
Sau đó Tính điều khiển mô tô chở Lưu đi mua đồ về nhậu tiếp.
Khi cả hai đến chốt kiểm dịch COVID-19 tại thôn Tân Mỹ, xã Phước Hòa, xin qua chốt.
Thì ba thành viên làm nhiệm vụ tại đây đã giải thích quy định về phòng chống dịch.
Trong khi thì địa phương này đang thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và yêu cầu Tính cùng với Lưu quay lại, nhưng hai đối tượng này đã không chấp hành.
Mà dầu xe máy chạy qua chốt.
Sau khi qua được chốt, Tính và Lưu dừng xe, quay lại đã dùng cây tre khô và gạch.
Đuổi đánh lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch, lật đổ rào chắn rồi bỏ chạy.
Tiếp theo chương trình thì mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam.
Cập nhật các tin tức đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7. Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, mở đầu bản tin sẽ là một tin vui về tình hình dịch bệnh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vừa được chia sẻ tại buổi họp báo về công tác phòng chống dịch bệnh.
Covid-19 vào chiều nay, ngày 10 tháng 9.
Theo đó, số ca tử vong do Covid-19 trong ngày 9 tháng 9 là 195 ca.
Giảm hơn 1/3 số ca tử vong mỗi ngày so với trước khi thành phố áp dụng các biện pháp.
Cường giãn cách xã hội, ai ở đâu ở yên đó kể từ ngày 23 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện đang điều trị gần 40.000 bệnh nhân Covid 19.
Trong đó có hơn 2.600 trẻ em dưới 16 tuổi, gần 2.800 bệnh nhân nặng đang thở máy.
Và 21 bệnh nhân can thiệp ecmo.
Theo đánh giá của ngành y tế, thời gian gần đây, số ca chuyển viện đã giảm đi đáng kể.
Tính đến ngày 9 tháng 9, số ca xuất viện cộng dồn là gần 145 ca.
Đặc biệt, số liệu tử vong trong ngày đang giảm hơn 1/3 so với trước.
Khi thành phố thực hiện chỉ thị 11 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Theo đó, trước khi thành phố thực hiện giãn cách xã hội, ai ở đâu ở yên đó.
Vào ngày 23 tháng 8 thì số ca tử vong trong ngày 22 tháng 8 là 340 ca.
Và sau thời gian thực hiện giãn cách cho đến ngày 9 tháng 9 đã giảm còn 195 ca.
Điều này cho thấy sự quyết tâm và hướng đi đúng của thành phố trong công tác chống dịch.
Đây được xem là một trong những thành quả đáng khích lệ của chính quyền thành phố.
Và người dân trong suốt hơn 2 tuần thực hiện chỉ thị 11.
Kính thưa quý vị, để.
Trương hoàn thành mục tiêu bao phủ vaccine cho người dân thành phố.
Đảm bảo điều kiện an toàn phòng chống dịch để hồi phục kinh tế.
Ngày 10 tháng 9, Sở Y tế Tp Hcm đã gửi tờ trình đến Ủy ban nhân dân Tp Hcm.
Về việc tham mưu kế hoạch chiến dịch cao điểm tiêm chủng vaccine.
Phòng Covid-19 tại thành phố từ nay cho đến ngày 15 tháng 9.
Theo đó, Sở Y tế tp hcm đã nêu mục tiêu đến ngày 15 tháng 9.
Sẽ cơ bản hoàn thành bao phủ vaccine phòng covid mười chín mũi một.
Và tiêm vaccine mũi 2 đúng thời hạn cho người.
Từ 18 tuổi trở lên sinh sống tại tp hcm.
Theo kết quả điều tra của Chi cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình vào ngày 30 tháng 6.
Thì tổng số người từ 18 tuổi trở lên tại tp hcm là 7 208.000 người.
Tuy nhiên, qua rà soát và báo cáo của Ủy ban nhân dân các quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Về số liệu dân cư thực tế đang sinh sống trên địa bàn.
Số lượng người từ 18 tuổi tại thành phố hiện nay là 6.043.628 người.
Tính đến hết ngày 8 tháng 9 sẽ đạt độ bao phủ vaccine.
Cho người trên 18 tuổi theo số liệu 7 hai trăm linh.
Người, ước tính còn hơn 879 người cần tiêm mũi một.
Người dân từ 18 tuổi trở lên đến thời hạn tiêm vaccine mũi hai.
Theo từng loại vaccine là hơn 927 người.
Như vậy, tổng cộng trong chiến dịch cao điểm tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tp hcm sẽ thực hiện hơn 1.806.000 mũi tiêm cho người dân.
Cùng đó, thành phố cũng sẽ tổ chức rà soát thực tế bằng cách đi từng ngõ gõ từng nhà.
Để xác định dân số người trên 18 tuổi đang sinh sống tại địa phương.
Ghi nhận đầy đủ thông tin lịch sử tiêm vaccine của người dân.
Lập danh sách người cần tiêm mũi một, mũi hai.
Ngoài ra, để đảm bảo tiến độ bao phủ mũi 1 và tiêm mũi 2 cho người đến hạn.
Các địa phương sẽ sắp xếp lịch trình tổ chức tiêm chủng cụ thể.
Về số lượng người tiêm theo từng ngày, tăng cường tổ chức nhiều hình thức tiêm chủng vaccine.
Và mở rộng khung thời gian tiêm chủng trong ngày, tạo điều kiện cho người dân được tiếp cận vaccine.
Trước tình trạng một số điểm tiêm vaccine ngừa Covid-19 đông đúc.
Người dân chờ đợi lâu nhưng khi đến lượt nhân viên lại báo hết vaccine.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai yêu cầu ngành y tế và các huyện, thành phố chấn chỉnh.
Và trong quá trình tổ chức tiêm vaccine phải tận tình, không gây phiền hà cho người dân.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai cho biết hiện Bộ Y tế đã phân bổ cho địa phương 1,8 triệu liều vaccine.
Do đó, ngành y tế và các địa phương cần nỗ lực hơn, đẩy nhanh tốc độ tiêm cho người dân.
Để đạt mục tiêu đến ngày 15 tháng 9 phủ kín tiêm mũi 1 cho toàn dân từ 18 tuổi trở lên.
Không để vaccine tồn ở kho bởi chỉ khi tiêm hết vaccine được phân bổ.
Bộ Y tế mới cấp thêm cho Đồng Nai.
Trước việc một số điểm tiêm vaccine người dân tập trung đông đúc, chen lấn, ngồi gần nhau.
Chờ đợi lâu nhưng khi đến lượt tiêm, nhân viên lại báo hết vaccine, tạo ra những bức xúc không cần thiết.
Vì vậy, quá trình tiêm chủng, lãnh đạo các địa phương phải tổ chức bài bản khoa học.
Dự trù các tình huống có thể xảy ra để xử lý kịp thời, không gây phiền hà cho người dân.
Tính đến ngày 8 tháng 9, đã có hơn 1 triệu người ở Đồng Nai được tiêm ngừa vaccine covid mười chín.
Chiếm tỷ lệ 46,6% đối tượng trên 18 tuổi toàn tỉnh.
Trong đó hơn 62 người tiêm đủ hai mũi.
Hiện ngành y tế và các địa phương đang huy động nhân lực để đẩy nhanh tốc độ tiêm cho người dân.
Phấn đấu đến ngày 15 tháng 9 tiêm hết số vaccine đã được Bộ Y tế phân bổ.
Để chuẩn bị cho học sinh đi học lại, Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm đã có những đề xuất.
Với Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng như các sở ban ngành thực hiện.
Công tác phối hợp trong thời gian sau ngày 15 tháng 9.
Theo đó, để đảm bảo nguồn nhân lực của ngành giáo dục, Sở Giáo dục Đào tạo sẽ phối hợp.
Với Sở Y tế xây dựng phương án phòng chống Covid 19 trong trường học.
Ưu tiên tiêm đủ hai mũi vaccine cho giáo viên trong thời gian sau ngày 15 tháng 9.
Sớm thúc đẩy việc tiêm vaccine cho học sinh theo độ tuổi quy định.
Bên cạnh đó, Sở Giáo dục Đào tạo sẽ phối hợp với Sở Tài chính.
Rà soát tham mưu chính sách hỗ trợ giáo viên học sinh khó khăn.
Hỗ trợ các cơ sở giáo dục ngoài công lập, nhất là giáo dục mầm non.
Ưu tiên bố trí kinh phí sửa chữa trường lớp để tận dụng tối đa khoảng thời gian học trực tiếp.
Cùng đó, Sở Giáo dục Đào tạo đã đề xuất với Ủy ban Nhân dân thành phố.
Giao ban quản lý xây dựng các công trình địa phương chủ trì thực hiện và có cơ chế phê duyệt.
Phương án bổ sung cấp kinh phí nhanh cho các trường để nhanh chóng hoàn thành sửa chữa.
Cơ sở vật chất nhà trường sau khi được trưng dụng phục vụ công tác phòng chống dịch Covid 19.
Trước đó, để chuẩn bị cho kế hoạch học sinh đi học lại sau ngày 15 tháng 9.
Ngày 9 tháng 9, Sở Giáo dục Đào tạo đã trình với Ủy ban Nhân dân thành phố phương án.
Khi thành phố Thủ Đức và các quận quyện được xác định an toàn trong phòng chống dịch.
Theo các tiêu chí chung của thành phố thì các quận quyện xây dựng kế hoạch mở cửa trường học.
Trong đó cần thỏa mãn các yêu cầu như giáo viên phải được tiêm hai mũi vaccine.
Trước ngày đến trường ít nhất 2 tuần, chỉ tổ chức học trực tiếp cho học sinh trong địa phương.
Và trên tinh thần tự nguyện.
Bên cạnh đó vẫn tổ chức dạy học trực tuyến để đáp ứng yêu cầu của học sinh không thể học trực tiếp.
Liên quan đến vụ việc người đàn ông cố thủ hơn 1 giờ trong xe ô tô khi bị yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Ngày 10 tháng 9, Sở Tài nguyên và Môi trường Đồng Nai cho biết đã xác minh làm rõ vụ việc.
Ông Lê Văn Chính là thanh tra viên thuộc thanh tra của Sở Tài nguyên Môi trường Đồng Nai.
Vì vi phạm quy định phòng chống dịch Covid-19 trong thời gian giãn cách xã hội.
Qua xác minh làm rõ, lãnh đạo Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Đồng Nai khẳng định.
Thời điểm ông Chính vi phạm quy định phòng chống dịch thì phía Sở Tài nguyên Môi trường.
Không phân công ông Chính đi làm việc tại trụ sở cơ quan cũng như không có lịch công tác đột xuất.
Bởi ông Chính đã được phân công làm việc online tại nhà.
Do đó, ngoài bị lực lượng chức năng xứ phạt vi phạm hành chính.
Thì ông Chính cũng sẽ bị Sở Tài nguyên Môi trường xem xét và xử lý nghiêm theo quy định.
Về mặt cán bộ công chức của đơn vị đã không chấp hành quy định phòng chống dịch Covid 19.
Trước đó vào khoảng 8 giờ 50 phút ngày 7 tháng 9, khi ông Chính đang điều khiển xe Innova.
Biển kiểm soát 60A 27763 lưu thông trên đường Nguyễn Ái Quốc.
Thì bị tổ tuần tra kiểm soát cơ động số 15 công an tỉnh Đồng Nai yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Nhưng ông Chính không xuống mà cố thủ trong xe với lý do để thực hiện 5K.
Mất hơn một giờ vận động nhưng ông Chính vẫn cố thủ trong xe.
Nên cảnh sát đã cưỡng chế cẩu xe về trụ sở.
Khi đó ông Chính mới chịu ra khỏi xe và xuất trình một số giấy tờ đã hết hạn sử dụng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Bộ Công an cho biết vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Tp Hcm.
Và các đơn vị liên quan phát hiện bắt giữ gần 10.000 hộp thuốc Liên Hoa Thanh Ôn không rõ nguồn gốc.
Và được quảng cáo là có tác dụng điều trị COVID-19 mang nhãn hiệu Trung Quốc.
Sau thời gian dài trinh sát, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Bộ Công an phát hiện đường dây buôn bán thuốc nhập lậu mang nhãn hiệu Trung Quốc.
Do Tham Vĩ Điệp, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Toyo cầm đầu.
Ngày 9 tháng 9, đơn vị phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tp hcm và công an quận 8.
Bắt giữ xe tải biển số 51G 48390 do Trần Văn Hoàng, sinh năm 1983, quê Kiên Giang điều khiển.
đang vận chuyển 400 hộp thuốc.
Kiểm tra kho của công ty Toyo tại quận 8, tổ công tác phát hiện thêm 9.200 hộp thuốc cùng loại.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và chưa được đăng ký lưu hành tại Việt Nam.
Được biết đây là loại thuốc mang nhãn hiệu Trung Quốc, được gọi là Liên Hoa Thanh Ôn.
Mà các đối tượng quảng cáo có tác dụng điều trị covid mười chín.
Hiện vụ việc đang được xác minh làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Ngày 10 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đặng Hoàng Nam, 41 tuổi, ngụ ấp Sóc Vinh, xã Phương Thạnh, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Về hành vi can tội giết người.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai vào khoảng 20 h ngày 9 tháng 9, khi đang nhậu một mình tại nhà.
Thì mẹ ruột là bà Đoàn Thị Thao, 79 tuổi, ngụ cùng địa phương đến nhắc nhở.
Đến khoảng 23 h 45 phút cùng ngày, Nam đến nhà mẹ ruột để thăm hỏi và nói chuyện.
Thì bà Thảo nhắc nhở lại việc hồi chiều và bỏ đi ra ngoài sân.
Lúc này Nam đi theo phía sau, dùng dao cắt vào cổ nạn nhân rồi bỏ dao tại hiện trường và đi về nhà.
Bà Thao được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó do vết thương quá nặng.
Hiện vụ việc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra và xử lý.
Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đang tạm giữ hình sự đối tượng Dương Minh Sang, 25 tuổi.
Ngụ tại ấp 1 xã Thường Phước 2, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 9, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xã Thường Thế Hậu A.
Phối hợp cùng công an xã Thường Phước 1 bắt quả tang đối tượng Sang đang đem ma túy đi giao cho người khác.
Khám xét trong người đối tượng Sang, lực lượng công an thu giữ một túi ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy đá và một xe mô tô mang biển số 60S5 4.
Công an xã Thường Thới Hậu A đã bàn giao đối tượng cùng tan vật cho đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Hồng Ngự để điều tra theo thẩm quyền.
Kính thưa quý vị, lợi dụng mà hiện nay các lực lượng đang tập trung quyết liệt cho công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Nhiều đối tượng đã gia tăng thực hiện các hoạt động phạm tội, đặc biệt là tội phạm liên quan đến ma túy.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự.
Và trước vấn đề này, lực lượng công an tỉnh Bình Thuận đã thực hiện nhiều biện pháp để vừa chống dịch hiệu quả.
Vừa đảm bảo an ninh trực tự trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong thời điểm dịch bệnh đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xây dựng triển khai nhiều kế hoạch, phương án đấu tranh mới.
Phù hợp với tình hình thực tế để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Qua đó đã phát hiện bắt giữ nhiều vụ vi phạm và phạm tội ma túy.
Điển hình mới đây vào ngày 29 tháng 7, ban chuyên án đã bắt quả tang đối tượng Huỳnh Văn Mến.
Sinh năm 1998, trú tại khu phố 4 phường Phú Tài, thành phố Phan Thiết.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy tại chốt kiểm soát Covid-19 thuộc xã Tân Đức, huyện Hàm Tân.
Thu giữ 1,1 kg ma túy đá cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án, ngày 4 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã phối hợp với đơn vị liên quan bắt giữ thêm đối tượng Trần Văn Quang.
Sinh năm 1996, trú tại phường Đức Long, thành phố Phan Thiết, thu giữ 600 gram ma túy đá và một bánh heroin.
Lợi dụng cái việc mà hoạt động từ thiện để vận chuyển ma túy về.
Thứ hai là lợi dụng những xe có mã xanh để vận chuyển hàng thiết yếu từ Sài Gòn về.
Để ký gửi hàng hóa và chuyển về địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Để đấu tranh với các đối tượng với phương thức thủ đoạn này thì phải tập trung công tác.
Nắm tình hình, theo dõi và làm rõ quá trình đi lại để từ đó có cái phương án cụ thể trong quá trình đấu tranh triệt phá.
Đảm bảo khi bắt giữ là củng cố chứng cứ, không để đối tượng là tiêu hủy vật chứng.
Cũng như là các hình thức đối phó khác.
Đây là một trong nhiều chuyên án được triệt phá trong thời điểm tình hình dịch Covid-19 tại Bình Thuận đang diễn biến phức tạp.
Và thành phố Phan Thiết đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nên quá trình lên phương án đấu tranh đòi hỏi phải có sự tính toán kỹ lưỡng.
Vừa đảm bảo ngăn chặn không để đối tượng tiếp tục thực hiện các hành vi phạm tội.
Vừa phải tuân thủ nguyên tắc phòng chống dịch trong tình hình mới.
Vì vậy, mỗi cán bộ chiến sĩ phải luôn nỗ lực khắc phục mọi khó khăn để khám phá thành công chuyên án.
Chặt đứt đường dây ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Bình Thuận tiêu thụ.
Cùng với công tác đấu tranh với tội phạm mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng còn đặc biệt chú ý nhóm đối tượng sử dụng ma túy trái phép.
Trong các cơ sở lưu trú kinh doanh có điều kiện.
Mặc dù trong thời gian qua, do tình hình dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Nên chính phủ đã có chỉ thị về việc tạm dừng hoạt động của các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Giải trí, karaoke. Nhưng nhiều đối tượng vẫn lén lút tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong các cơ sở này.
Vì vậy, lực lượng chức năng đã tăng cường công tác kiểm tra.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý nghiêm các vụ việc xảy ra trên địa bàn.
vì vậy lực lượng chức năng đã tăng cường công tác kịp thời phát hiện ngăn chặn sự lý nghiêm